Vào thời điểm cuối năm, tình hình hoạt động của các loại tội phạm ngày càng diễn biến phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Trong đó nổi lên là tội phạm buôn bán hàng giả, hàng lậu.
Các địa phương đã tăng cường hoạt động phòng chống các loại tội phạm trên địa bàn.
Mới đây tại Nghệ An, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã phối hợp với trạm Cảnh sát Giao thông Diễn Châu.
Bắt vụ vận chuyển trái phép gần 100 kg pháo nổ các loại.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe khách mang biển kiểm soát 34B.
Do anh Đàm Văn Khang sinh năm 1977, trú tại xã Thạch Khôi, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương điều khiển.
Chạy hướng Hải Dương Đắk Lắk chở ba thùng xốp màu trắng.
Bên trong có chứa 1.142 quả pháo nổ ông Sư và 24 bánh pháo nổ loại 36 quả.
Có trọng lượng gần 100 kg pháo nổ các loại.
Lực lượng chức năng đang hoàn tất hồ sơ ban đầu, bàn giao số pháo trên cho cơ quan điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Được biết, trong thời gian qua, lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An đã bắt giữ quả tang thu giữ nhiều loại pháo nổ.
Được tàng trữ, vận chuyển trái phép.